Hành vi cướp giật tài sản. Vào tối ngày 3 tháng 2, Nguyễn Ngọc Hoàng và Trương Văn Cường lái xích lô chở ba du khách Nga từ một khách sạn trên đường Trần Phú đi dạo, sau đó quay về.
Khi đến nơi, một du khách lấy tiền ra trả thì Nguyễn Ngọc Hoàng không đồng ý vì chê ít.
Trong lúc hai bên đang thỏa thuận giá cả, lúc này phát hiện thấy người khách đang cầm trên tay ba tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Thì Hoàng nảy lòng tham, giật lấy ba tờ tiền rồi cùng Cường lên xe xích lô bỏ đi.
Số tiền này Hoàng và Cường chia nhau sau đó.
Vào tối ngày 4 tháng 2, các du khách này đã đến cơ quan công an trình báo.
Tại cơ quan công an, cả hai đều thừa nhận hành vi của mình.
Không có tiền chơi game, Nguyễn Thanh Sang đã lấy trộm tài sản của em gái mình.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Thanh Sang, 38 tuổi.
Trú tại xã Chánh Hội, huyện Mang Thít để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Sang khai nhận vào ngày 30 tháng 12 năm 2019.
Trong lúc dọn dẹp và tìm đồ trong nhà thì phát hiện hai chiếc nhẫn của chị Nguyễn Thị Diễm Hồng.
Là em gái của Sang để trong túi quần treo ở mắc nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Sang đã lấy hai chiếc nhẫn trên đến cầm cho một tiệm vàng ở thành phố Vĩnh Long với giá 50 triệu đồng.
Sau đó Sang đón xe khách lên tp hcm và chơi game thua hết 49 triệu đồng.
Qua định giá, hai chiếc nhẫn của chị Hồng có giá khoảng gần 210 triệu đồng.
Được biết, Sang đã từng có một tiền án về tội đánh bạc và một tiền sự cũng về hành vi đánh bạc.
Còn tại tỉnh Phú Yên, ba đối tượng Nguyễn Văn Tư, Phan Tấn Hoang cùng chú tại xã Xuân Bình.
Và Nguyễn Văn Phận chú tại xã Xuân Phương vừa bị công an thị xã Sông Cầu bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào cuối tháng 9 năm 2019, trong lúc ăn nhậu tại khu vực bờ kè xã Xuân Bình.
Nhóm của ba đối tượng trên đã xảy ra.
Mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhóm của Bùi Xuân Hoan chú cùng địa phương.
Khi đó Phận, Tư và Hoang đã đánh Hoan gây thương tích và rơi xuống sông.
Mặc dù cố gắng bơi vào bờ nhưng Hoan đã tử vong do ngạt nước.
Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện và xử lý một trường hợp.
Đăng tải thông tin sai sự thật về virus corona trên tài khoản Facebook cá nhân gây hoang mang trong nhân dân.
Trước đó qua nắm tình hình, công an huyện Nông Cống đã phát hiện tài khoản Facebook.
Nguyễn Thị Sáu đăng tải thông tin.
Mọi người lưu ý ra đường và nói chuyện với người khác nên đeo khẩu trang.
Hiện Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống đã chuyển 3 bệnh nhân bị nhiễm virus corona ra Hà Nội.
Tiến hành xác minh, cơ quan công an xác định thông tin trên là sai sự thật.
Do một dược sĩ bán thuốc tại một cửa hiệu thuốc trên địa bàn thị trấn Nông Cống.
Đăng tải trên Facebook cá nhân.
Qua đấu tranh khai thác, chủ nhân của trang Facebook cá nhân này đã thừa nhận đăng tải thông tin sai sự thật.
Gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Rạng sáng nay, nhà sách Ngọc Thảo tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời có mặt khống chế dập tắt đám cháy.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát bên trong nhà sách Ngọc Thảo.
Và đã sử dụng các dụng cụ để cố gắng dập lửa.
Nhưng do vật liệu bị cháy là sách vở, văn phòng phẩm nên ngọn lửa nhanh chóng bùng lên dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau khi sử dụng các thiết bị chuyên dụng phá hai lớp khóa cửa, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Đã tiến hành phun nước, không chế ngọn lửa, không để lửa cháy lan sang các nhà xung quanh.
Khoảng 15 phút sau, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng các tài sản trong cửa hàng có diện tích khoảng 40 m hai đã bị hư hỏng.
Theo nhận định ban đầu thì nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.